các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thành phố đã huy động thêm cơ sở y tế để điều trị f.
Bà cũng khẳng định ngành y tế Hà Nội vẫn đang ở trạng thái chủ động.
Không quá tải trong điều trị cho bệnh nhân.
Kể cả khi số ca mắc tăng gấp đôi như hiện nay, Hà Nội đã có phương án đáp ứng được.
Quảng Ninh hơn 4 ca.
Theo số liệu mới nhất, Quảng Ninh ghi nhận 4.011 ca mắc mới, 3.548.
Ca trong cộng đồng, 463 ca đã được quản lý cách ly.
Trong số ca mắc chủ yếu là công nhân, học sinh.
Công nhân chiếm tỷ lệ 28,3%, học sinh chiếm tỷ lệ 13.
Số ca mắc mới này đang đặt các cơ sở y tế cấp phường xã của tỉnh này trước nguy cơ quá tải.
Trước sự gia tăng của các ca F0, mới đây tỉnh Quảng Ninh đã nhanh chóng lên phương án dự phòng.
Khi có 10.000 ca mắc COVID-19 mỗi ngày liên tục trong 14 ngày.
Tương đương 10% dân số nhiễm COVID-19.
Bên cạnh đó, nhiều địa phương tại Quảng Ninh cũng đã cho đóng các dịch vụ.
Như karaoke, massage.
Trò chơi điện tử sau hơn một tuần mở cửa.
Đà Nẵng 1.387 ca mắc.
Đà Nẵng ghi nhận 1.387 ca dương tính SARS-CoV-2, 1.238 ca chưa cách ly.
Đây là ngày thứ hai thành phố này ghi nhận số F0 mới vượt hơn 1.000 ca.
Trước tình trạng bệnh viện giã chiến của thành phố quá tải.
Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu thu dung điều trị ca mắc covid mười chín.
Tại các bệnh viện tách đôi.
Bệnh viện chuyên khoa, tư nhân.
Tải cho bệnh viện dã chiến. Trong khi đó, trẻ mầm non tại Đà Nẵng đã bắt đầu quay trở lại trường học.
Mặc dù số lượng trẻ đến trường không nhiều.
Hầu hết những phụ huynh đã quyết định cho con đi học.
Đều cảm thấy việc quay trở lại trường của trẻ là cần thiết.
Nghệ An 2.794 f mới.
Nghệ An ghi nhận 4.329 ca dương tính mới, 1.046 ca cộng đồng, 2.157 ca được cách ly từ trước.
Và hai ca tử vong do Covid-19.
Trước diễn biến dịch bệnh phức tạp, tỉnh Nghệ An đã có văn bản yêu cầu các sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân các huyện thị thành kiểm soát việc tập trung đông người trái quy định.
Và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm quy định phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh sau nhiều tháng có số ca mắc thấp, từ ngày 22 tháng 2 trở lại đây đã tăng trở lại.
Trong vòng một tuần vừa qua, có 4 trên 7 ngày ghi nhận trên 2.000 ca mắc một ngày.
Mới đây, thành phố đã nâng cấp độ dịch của 13 phường trên địa bàn lên vùng cam cấp độ 3.
Nguyên nhân là do số ca nhiễm tăng, tỷ lệ tiêm vaccine không đạt và khả năng đáp ứng của hệ thống y tế cơ sở.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang hoàn thiện công tác tiêm chủng mũi 3 và tiến hành bảo vệ nhóm.
Nguy cơ cao trước Covid-19, trong đó có tích cực chuẩn bị đợt tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Toàn thành phố. Thưa quý vị, như vậy với số ca mắc mới liên tục lập đỉnh, nhiều khả năng biến chủng Omicron đã.
Xâm nhập vào Việt Nam. Và đó chính là cơ sở cho thấy Việt Nam sẽ tiếp tục gia tăng nhiều ca mắc.
Khác nữa chứ không chỉ dừng lại ở những con số ngày 1 tháng 3 ghi nhận. Tuy nhiên, chúng ta vẫn.
Cần cẩn trọng, kiên cường chống dịch để không chỉ thắng được virus corona mà cũng sẽ tránh khỏi các.
Di chứng và nguy cơ hậu Covid của nó. Trong ngày 1 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 kỷ lục.
Từ khi dịch bùng phát với hơn 98.000 người xác nhận dương tính chỉ sau 24 giờ. Con số này khiến.
Việt Nam nằm trong top dẫn đầu thế giới về ca mắc mới. Vậy đây đã phải là đỉnh dịch của Việt Nam?
Hay chưa? Nếu chưa, thì khi nào dịch Covid-19 ở Việt Nam mới đạt đỉnh? Mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi giải đáp từ chuyên gia y tế ngay sau đây. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên.
Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng, dù chưa có thông tin chính thức, nhiều khả năng biến chủng.
Omicron đã chiếm đa số trong cộng đồng Việt Nam. Phó giáo sư Nga nhận định, các nghiên cứu đến nay.
Đang cho thấy biến chủng này có khả năng lẫn tránh được vaccine và tốc độ lây lan nhanh hơn Delta.
Do đó sẽ còn tiếp tục lây lan rộng trong thời gian tới, đặc biệt tại những nơi đông dân cư hay một số.
Tỉnh thành phố phía Bắc trước kia dịch chưa bùng phát quá mạnh. Vì vậy, vị chuyên gia dự đoán.
Từ nay tới giữa tháng 3, dịch Covid-19 tại Việt Nam vẫn tiếp tục bùng phát cùng số người nhiễm.
Virus tăng nhanh. Ông nói.
Từ giữa tới cuối tháng 3, khả năng dịch bệnh sẽ đạt đỉnh và giảm dần đi sau đó.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cũng cho rằng số ca nhiễm trên thực tế có thể nhiều hơn lượng.
Thống kê, việc lây lan rộng phần nào cũng tạo được miễn dịch tự nhiên trong cộng đồng.
Cùng với việc đẩy nhanh quá trình tiêm vaccine, dịch có thể được đẩy lùi.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cũng cho biết, Việt Nam cũng đã xác định chung sống an toàn.
Với SARS-CoV-2 khi các quy định mở cửa, nối lại đường bay được thực hiện. Do đó chúng ta cũng cần.
Có cách ứng phó với dịch phù hợp hơn. Theo vị chuyên gia, việc làm giảm số lượng người nhiễm.
Ncov sẽ phụ thuộc phần lớn vào ý thức cá nhân cũng như mức độ tuân thủ 5K trên cả nước.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng nói thêm, lúc này việc cách ly F0, F1 không còn hiệu quả nữa.
Vai trò của cá nhân trong cộng đồng là quan trọng hơn cả. Ngoài ra, chúng ta nên tập trung bảo vệ.
Người cao tuổi, nhóm có bệnh nền, dễ tử vong, đồng thời củng cố hệ thống điều trị.
Thưa quý vị, như vậy với số ca mắc mới liên tục lập đỉnh, nhiều khả năng biến chủng Omicron.
Đã xâm nhập vào Việt Nam. Và đó chính là cơ sở cho thấy Việt Nam sẽ tiếp tục gia tăng nhiều ca mắc khác nữa.
Chứ không chỉ là dừng lại ở con số hơn 98.000 ca như trong ngày 1 tháng 3 ghi nhận.
Tuy nhiên, chúng tôi khuyến cáo quý vị và các bạn không chủ quan, buông xuôi với dịch bệnh.
Bởi tình huống lý tưởng nhất là chúng ta có thể vượt qua đại dịch mà không nhiễm bệnh.
Giúp giảm thiểu các số ca mắc mới trên toàn quốc. Khi đó chúng ta.
Bước vào tương lai với một sức khỏe tốt mà không phải lo ngại về những di chứng hay nguy cơ.
Mà virus corona có thể đem lại.
Trước diễn biến số ca Covid-19 liên tục gia tăng.
Mới đây, Bộ Y tế đã cập nhật lại đánh giá cấp độ dịch.
Theo đó, cả nước đã có 5 tỉnh thuộc vùng cam, hiện có 39 tỉnh thành vùng xanh.
Tỉnh thành còn lại là vùng vàng, số xã phường thuộc vùng đỏ đã tăng lên thành ba trăm.
Cập nhật đánh giá cấp độ dịch covid mười chín tại địa phương theo nghị quyết số 128.
NQCP của chính phủ trên cổng thông tin Bộ Y tế đến ngày 1 tháng 3 cho thấy.
Cả nước hiện có 5 tỉnh thành thăng hạng lên vùng cam gồm Bắc Giang, Bắc Ninh, Cao Bằng, Phú Thọ và Yên Bái.
Trước đó, các tỉnh này đều thuộc vùng xanh và vùng vàng.
Tỉnh thành khác vùng xanh, cấp độ 1 về dịch Covid 19 và 19 tỉnh thành còn lại là vùng vàng.
Cấp độ 2 về dịch Covid-19. Các tỉnh thành ở vùng xanh bao gồm: tại miền Bắc có Bắc Cạn.
Điện Biên, Hà Giang, Hà Nam, thành phố Hà Nội, Hải Dương, Lạng Sơn, Lào Cai, Lai Châu, Quảng Ninh.
Sơn La, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thái Nguyên và Tuyên Quang.
Miền Trung và Tây Nguyên có Bình Định, Bình Thuận, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Con Tum, Quảng Ngãi, Gia Lai và Khánh Hòa.
Miền Nam có An Giang, Bến Tre, Bạc Liêu, Cà Mau, thành phố Cần Thơ, Đồng Nai, Đồng Tháp, Kiên Giang.
Long An, Sóc Trăng, Tiền Giang, thành phố Hồ Chí Minh.
Trà Vinh, Vĩnh Long và Tây Ninh.
Chín tỉnh thành phố ở cấp độ 2 vùng vàng, nguy cơ trung bình, gồm Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Hòa Bình.
Hà Tĩnh, Hưng Yên, thành phố Hải Phòng, Lâm Đồng, Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam, Thừa Thiên Huế.
Thanh Hóa, Vĩnh Phúc, thành phố Đà Nẵng, Phú Yên, Đắk Lắc và Đắk Nông.
Năm tỉnh thành ở cấp độ 3, vùng cam nguy cơ cao, gồm Bắc Giang, Bắc Ninh, Cao Bằng, Phú Thọ và Yên Bái.
Đáng chú ý, ở đợt đánh giá tuần trước, năm tỉnh thành này là vùng xanh và vùng vàng.
Như vậy hiện nay cả nước không có tỉnh thành nào ở cấp độ 4 vùng đỏ nguy cơ rất cao.
Nhưng so với đánh giá tuần trước, số địa phương vùng xanh đã giảm 6 tỉnh, thành, số địa phương vùng vàng tăng lên một tỉnh thành.
Về tỷ lệ đánh giá ở cấp độ xã phường, cả nước có 5.526 xã phường thuộc cấp độ 1, đánh giá vào tuần trước là 6.597 xã phường.
hai tám trăm ba mươi ba xã phường cấp độ hai tăng thêm một trăm sáu mươi
Xã phường so với tuần trước.
Xã phường cấp độ 3, tăng 783 xã phường so với tuần trước.
Xã phường cấp độ 4, tăng thêm 123 xã phường so với tuần trước.
Ca nhiễm Covid-19 gia tăng, 13 phường tại thành phố Hồ Chí Minh chuyển thành vùng cam.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có những thông tin về cấp độ dịch trên địa bàn.
Trong đó có 13 phường phải chuyển thành vùng cam.
Nguyên nhân là do số ca nhiễm tăng, tỷ lệ tiêm vaccine không đạt.
Và khả năng đáp ứng của hệ thống y tế cơ sở.
Sở Y tế tp hcm vừa có báo cáo đánh giá cấp độ dịch covid mười chín quy mô phường, xã, thị trấn.
Trên địa bàn thành phố tuần lễ từ ngày 21 tháng 2 đến ngày 27 tháng 2.
Trong đó có 222 trên 312 địa phương đạt cấp độ 1 vùng xanh.
Trên 312 địa phương đạt cấp độ 2 vùng vàng.
Đáng chú ý, thành phố có 13 địa phương tăng cấp độ dịch COVID-19 lên cấp độ 3, vùng cam.
Cụ thể phường 5.
Quận 5, phường 4, phường 5, phường 7, 11 và 12 quận 10, phường 11 quận 11, xã Vĩnh Lộc A và Vĩnh Lộc B.
Huyện Bình Chánh, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn và bốn phường An Lợi Đông, An Phú, Tam Phú, Tăng Nhân Phú B, thành phố Thủ Đức.
Nguyên nhân dẫn đến các phường tăng cấp độ dịch chủ yếu do số ca nhiễm tăng, tỷ lệ tiêm vaccine không đạt.
Và khả năng đáp ứng của hệ thống y tế cơ sở.
So với tuần trước, số địa phương chuyển thành vùng cam ở thành phố có sự gia tăng đột biến. Tuần.
Trước chỉ có một phường vùng cam.
Những ngày gần đây, số ca nhiễm Covid-19 mới của thành phố gia tăng liên tục ở mức 4 con số.
Tính đến tối mùng 1 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 536.115 ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư.
Bên cạnh đó, Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định chính thức giải thể một số bệnh viện điều trị COVID-19.
Trung tâm hồi sức COVID-19 và bệnh viện giã chiến để tập trung điều trị các bệnh lý thông thường.
Sở Y tế tp hcm cho biết, khi cần thiết thì sẽ kích hoạt các cơ sở tạm ngưng hoạt động.
Trong vòng 24 giờ.